Một vụ tai nạn tàu hỏa nghiêm trọng đã xảy ra vào sáng ngày hôm qua tại Đức, khiến ít nhất là 10 người thiệt mạng và 110 người bị thương.
Theo kết quả điều tra sơ bộ được truyền thông Đức đưa tin vào tối ngày hôm qua, nguyên nhân vụ tai nạn này là do lỗi của con người.
Tuy nhiên hiện vẫn chưa rõ người chịu trách nhiệm chính để xảy ra vụ tai nạn thương tâm này.
Vụ tai nạn xảy ra tại khu vực Bad Aibling, bang Bayern khi hai đoàn tàu chở tổng cộng 150 hành khách đâm trực diện vào nhau.
Tại đúng đoạn cua ở khu vực có nhiều cây cối, khiến nhiều toa lao ra khỏi đường dây và bị phá hủy hoàn toàn.
Hiện vẫn còn một người đang mất tích, song khả năng sống sót hầu như không còn.
Công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Các nhà điều tra cũng đang tích cực phân tích hộp đen hai tàu gặp nạn để đưa ra kết luận cuối cùng.
Một vụ tai nạn tàu hỏa nghiêm trọng đã xảy ra vào sáng ngày hôm qua tại Đức, khiến ít nhất là 10 người thiệt mạng và 110 người bị thương.
Theo kết quả điều tra sơ bộ được truyền thông Đức đưa tin vào tối ngày hôm qua, nguyên nhân vụ tai nạn này là do lỗi của con người.
Tuy nhiên hiện vẫn chưa rõ người chịu trách nhiệm chính để xảy ra vụ tai nạn thương tâm này.
Vụ tai nạn xảy ra tại khu vực Bad Aibling, bang Bayern khi hai đoàn tàu chở tổng cộng 150 hành khách đâm trực diện vào nhau.
Tại đúng đoạn cua ở khu vực có nhiều cây cối, khiến nhiều toa lao ra khỏi đường dây và bị phá hủy hoàn toàn.
Hiện vẫn còn một người đang mất tích, song khả năng sống sót hầu như không còn.
Công tác cứu hộ vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Các nhà điều tra cũng đang tích cực phân tích hộp đen hai tàu gặp nạn để đưa ra kết luận cuối cùng.